Ban Nội chính Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai phương hướng nhiệm vụ của năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Ban Nội chính Trung ương, trong năm 2018, tập thể lãnh đạo, cán bộ nhân viên của ban.
Đã nỗ lực hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Năm 2018, Ban Nội chính đã hoàn thành 4 đề án lớn, trình Bộ Chính trị và triển khai xây dựng 7 đề án.
trình bộ chính trị năm hai nghìn mười chín
Tuy nhiên, việc nắm tình hình địa bàn có lúc chưa chặt, chưa sâu, chưa kịp thời.
Tính chủ động nhạy bén trong tham mưu đề xuất còn hạn chế.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc biểu dương nỗ lực của cán bộ nhân viên trong năm qua.
Và đề nghị trong năm 2019, Ban Nội chính tập trung xây dựng các đề án, tham mưu đúng và kịp thời.
Cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư đối với công tác nội chính, phòng chống tham nhũng.
Cải cách tư pháp, thực hiện tốt công tác xây dựng đơn vị.
Công tác tiếp công dân, xử lý đơn thư, thông tin tuyên truyền.
Qua đó nâng cao chất lượng của các cơ quan trong Ban Nội chính Trung ương.